Thưa quý vị, với việc cung cấp dịch vụ công trực tuyến ở mức độ cao nhất, mức độ 4.
Người dân chỉ việc ngồi ở nhà đăng ký dịch vụ, kết quả được trả tận nơi.
Người dân không phải đến cơ quan chức năng.
Dịch vụ công trực tuyến là một trong những chỉ số đo lường quan trọng trong phát triển chính phủ điện tử.
Đặc biệt trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì việc đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4 càng trở nên quan trọng và cấp bách.
Đây cũng là thời cơ và cũng là thách thức.
Và để tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng đến với cuộc trao đổi ngắn của phóng viên truyền hình nhân dân.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Vâng thưa ông, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 thì dịch bệnh đã tác động đến nhiều mặt của đời sống như là kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, ở một góc nhìn khác thì các chuyên gia cũng cho rằng đây là một cái động lực để chúng ta đẩy mạnh phát triển dịch vụ công trực tuyến.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về khả năng đáp ứng dịch vụ công trực tuyến của chúng ta? Trong cái bối cảnh hiện nay là người dân được khuyến cáo là hạn chế tụ tập đông người, thì có thể nói dịch vụ công trực tuyến là một trong những giải pháp để giúp chúng ta.
Vẫn duy trì hoạt động bình thường của xã hội. Thì với Bưu điện Việt Nam thì chúng tôi cũng rất tích cực tham gia quá trình này. Ngay từ đầu cuối năm 2019 thì Bưu điện Việt Nam đã hoàn tất cái giải pháp công nghệ thông tin để chúng tôi kết nối với cổng dịch vụ công trực tuyến quốc gia. Với cái sự khai trương của cổng dịch vụ công quốc gia thì một loạt các dịch vụ ban đầu đã phát huy tác dụng.
Ví dụ như là việc nộp phí, nộp phạt vi phạm hành chính về giao thông của bên công an cũng đã được đưa lên và có thể nói là dư luận đánh giá là hết sức là tích cực.
Và dần dần các bộ ngành cũng sẽ có nhiệm vụ là tái cấu trúc các quy trình cung cấp dịch vụ để nâng cấp từ dịch vụ công cấp độ 1, cấp độ 2 lên cấp độ 3, cấp độ 4.
Như vậy thì cái việc tiếp nhận hồ sơ là được.
Thực hiện tự động thông qua hệ thống điện tử và việc trả kết quả thì thông qua dịch vụ bưu chính công ích, thông qua mạng bưu chính công cộng của Bưu điện Việt Nam.
Thì như vậy là rất tiện lợi cho người dân.
Chúng tôi đã tiếp nhận hơn 1 triệu hồ sơ và trả kết quả hơn 3 triệu hồ sơ.
Và riêng đối với một số cái dịch vụ mới được cung cấp, ví dụ như là nộp phạt vi phạm giao thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Thì ngay từ đầu năm chúng tôi đã thực hiện hơn 1.500 vụ hồ sơ.
Vâng thưa ông, thực tế hiện nay thì dịch vụ công cấp độ 4 của chúng ta thì đạt trên 11%.
Và để mà thực hiện theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ mới đây về cái việc là giãn cách tiếp xúc xã hội.
Thì không biết là Bưu điện Việt Nam đã có cái hỗ trợ gì trong cái việc đẩy mạnh dịch vụ công trực tuyến?
Cũng như là bảo đảm được cái nhiệm vụ chính trị trong cái thời điểm mà dịch bệnh như hiện nay ạ?
Tuy là chúng ta mới cung cấp được hơn 3 tháng Cổng Dịch vụ Công Quốc gia vào hoạt động.
Nhưng chúng ta thấy rằng là đã có tới 11.
Dịch vụ công đã được nâng lên cấp độ 3, cấp độ 4.
Như vậy là cũng còn một số lượng rất lớn.
Các dịch vụ công khác người dân vẫn phải đến các cơ quan công quyền.
Thì cũng là rất may là từ cuối năm 2016 thì chính phủ đã có quyết định 45.
Cho phép Bưu điện Việt Nam tham gia vào tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả.
Qua dịch vụ bưu chính công ích và mạng bưu chính công cộng.
Thì như vậy, thay vì người dân phải đến các cơ quan công quyền hoặc là trung tâm phục vụ hành chính công.
Thì có thể ra các cái bưu cục.
hơn mười ba điểm phục vụ của bùi điện việt nam
Bưu điện Việt Nam trên phạm vi toàn quốc.
Như vậy chúng ta thấy là cũng được phân tải ra và rõ ràng là cũng không bị tập trung vào một điểm.
Và khi mà tiếp nhận hồ sơ đó thì Bưu điện Việt Nam có trách nhiệm kiểm đếm hồ sơ.
Sau đó thu các loại phí nếu cần theo quy định của các thủ tục hành chính này.
Và chuyển cho các bộ ngành địa phương là những đơn vị chủ trì xử lý giải quyết các dịch vụ này.
Và sau đó chúng tôi nhận lại kết quả và chuyển lại cho người dân đến tận nhà.
Theo chỉ thị chung của Chính phủ thì rõ ràng là người dân tránh tụ tập đông người.
Và Bưu điện Việt Nam thì cũng thực hiện cái trách nhiệm của mình, áp dụng đầy đủ các cái biện pháp phòng chống dịch.
Đối với các cái điểm cung cấp dịch vụ của bưu chính.
Đồng thời chúng tôi cũng tiến hành giảm cước từ 20 đến 30% tùy từng cái loại hồ sơ dịch vụ cho người dân.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức 4 hiện còn thấp, trung bình cả nước mới đạt 11.
Vì thế, để đạt mục tiêu có 30% dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Trong năm 2020 thì còn rất nhiều việc phải làm.
Thời điểm diễn ra dịch COVID-19 càng cho thấy đẩy mạnh dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Đẩy mạnh chính phủ điện tử là điều tất yếu phải làm.